Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Thủ tướng biểu dương những thành tích mà Trung ương Đoàn đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời chỉ ra một số tồn tại hạn chế và yêu cầu Trung ương Đoàn khắc phục để hoạt động tốt hơn.
Phát biểu kết luận, Thủ tướng đã chỉ rõ những tồn tại hạn chế.
Đó là một số nội dung trong các đề án được Thủ tướng Chính phủ giao triển khai vẫn còn chậm.
Sự phối hợp công tác giữa đoàn thanh niên với các bộ ngành địa phương.
Trong triển khai nhiệm vụ được giao còn thiếu chặt chẽ và đồng bộ.
Công tác giáo dục lối sống và đạo đức cho thanh thiếu niên còn bất cập, hiệu quả chưa cao.
Đặc biệt là một bộ phận thanh niên suy giảm về đạo đức lối sống, thậm chí là vi phạm pháp luật.
Tình trạng thanh niên nghiện ma túy còn nhiều.
Việc phát huy vai trò sung kích của thanh niên chưa thực sự hiệu quả.

Thủ tướng yêu cầu trong thời gian tới, đoàn thanh niên cần phải bám sát chủ trương.
và hoàn thành nốt các nhiệm vụ mà Thủ tướng Chính phủ giao.
Tiếp tục thực hiện các kết luận của Thủ tướng tại cuộc làm việc trước một cách chủ động.
Trong bối cảnh môi trường mạng, nhất là mạng xã hội.
Có nhiều đối tượng bất mãn, suy thoái, lôi kéo thanh niên.
Có nhiều thông tin tiêu cực bịa đặt làm ảnh hưởng đến niềm tin của thanh niên.
Thì đoàn có sứ mệnh lớn lao để làm sao thanh niên có sức đề kháng tốt.
Trước những vấn đề này.
Tất cả chúng ta cần phải phát huy cái vai trò quan trọng của đoàn thanh niên.
Trong hệ thống chính trị để cùng toàn đảng, toàn dân nỗ lực phấn đấu.
Hoàn thành các nhiệm vụ đã đề ra 2019.
Tôi đề nghị cái việc thứ nhất là chúng ta xây dựng hình mẫu thanh niên.
Trong thời kỳ mới, với năng lực, phẩm chất, bản lĩnh.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong bối cảnh hội nhập quốc tế và thách thức của đất nước.
Thủ tướng yêu cầu cần chú trọng tuyên truyền phổ biến.
Giáo dục ý thức chấp hành pháp luật trong thanh niên.
Từ những việc như không xả rác bừa bãi, không phát ngôn thiếu văn hóa.
Xả rác này, rồi phát ngôn thiếu văn hóa.
Mình phải chấn chỉnh những cụ thể.
Nếu như chúng ta có 17.000 phóng viên.
Các đồng chí làm gương hết cái này.
Và chúng ta có hàng triệu đoàn viên thanh niên.
Chúng ta làm gương được cái này.
Xã hội rất vui mừng.
Thủ tướng lưu ý chính quyền các cấp.
Đặc biệt quan tâm đến vấn đề việc làm.
Hoạt động hướng nghiệp cho thanh niên.
Quan tâm thỏa đáng tới các hoạt động văn hóa.
Văn nghệ, thể dục thể thao.
Vui chơi giải trí lành mạnh cho thanh niên.
Nhất là khu công nghiệp, vùng nông thôn.
Vùng sâu, vùng xa.